Việc đối tượng Sang đã bị bắt giữ. Công an thành phố Huế và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Thừa Thiên Huế có mặt tại hiện trường để khám nghiệm và điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ giết người xảy ra vào tối ngày 11 tháng 1 tại thị xã Mỹ Hào.
Công an tỉnh Hưng Yên đã bắt được nghi phạm Đặng Quang Sơn khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Vào khoảng 21 h ngày 11 tháng 1, do mâu thuẫn cá nhân.
Sơn đã dùng hung khí gây thương tích vợ của mình.
Dù được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong do vết thương quá nặng, Sơn đã bỏ trốn ngay sau đó.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với các đơn vị liên quan đã tiến hành xác minh, điều tra, nhanh chóng truy bắt đối tượng gây án.
Chỉ sau 24 giờ kể từ khi vụ án xảy ra, tổ công tác đã bắt giữ được Đặng Quang Sơn khi đối tượng đang lẩn trốn tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cũng liên quan đến hành vi giết người.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa phối hợp với công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận bắt giữ thành công và di lý một đối tượng là nghi can trong một vụ án để điều tra.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thành Trung, trú tại tỉnh Ninh Thuận.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vào khoảng 22 h ngày 11 tháng 1, nhớ lại chuyện vợ mình mâu thuẫn với một nữ nhân viên khác cùng chỗ làm việc nên đã mang theo kéo để giải quyết mâu thuẫn.
Trung đã rút kéo đâm hai nhát vào người nạn nhân rồi bỏ trốn. Nạn nhân đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Chiều ngày 12 tháng 1, các trinh sát đã bắt giữ được Trung khi đối tượng đang lẩn trốn tại Bình Thuận.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Ubnd tỉnh Lào Cai và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 12 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Vũ Đình Thủy, nguyên trưởng phòng quản lý khoáng sản, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai.
Hiện nay là Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Giả danh công an để lừa chạy án, ba đối tượng là Mùa Thị Căng, Bùi Thị Thu Hường và
Trần Quang Hà vừa bị công an tỉnh Điện Biên khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Kết quả điều tra ban đầu xác định.
giả danh công an để lừa chạy án
Hiện đang công tác tại Bộ Công an, có thể chạy án cho Thái được thả về nhà với giá là 1,1 tỷ đồng.